Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol vào ngày hôm nay đã chỉ thị các quan chức nước này tăng cường răn đe và phối hợp phòng thủ chung giữa Hàn Quốc và Mỹ.
Sau khi Triều Tiên thực hiện vụ phóng tên lửa sáng cùng ngày. Đây là vụ phóng tên lửa thứ 18 của Triều Tiên kể từ đầu năm tới nay.
Giới chức Nhật Bản cũng ra thông báo riêng cho rằng Bình Nhưỡng đã phóng một vật thể nhiều khả năng là một tên lửa đạn đạo.
Trong những tuần gần đây, Triều Tiên đã bắn thử một loạt tên lửa. Hôm 25 tháng 5, Triều Tiên được cho là đã bắn thử một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM.
Và hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn, chỉ vài ngày sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden kết thúc chuyến thăm Hàn Quốc.
Vụ phóng thử tên lửa mới nhất của Bình Nhưỡng diễn ra sau khi đại diện đặc biệt của Mỹ về Triều Tiên Sung Kim có cuộc gặp với người đồng cấp Hàn Quốc.
Và Nhật Bản tại Seoul hôm 3 tháng 6 để chuẩn bị cho tất cả các tình huống, trong khi có những dấu hiệu về khả năng Triều Tiên chuẩn bị tiến hành thử hạt nhân lần đầu tiên kể từ năm 2000.